Xuân Lợi, cha ruột của Lít, cùng về hành vi trên. Trước đó, tại tiệm tạp hóa Sáu Lợi của ông Nguyễn Xuân Lợi ở phường Xuân Phú.
Tổ công tác công an thị xã Sông Cầu đã kiểm tra phát hiện và bắt quả tang ông Lợi.
Đang có hành vi bán hai túi cỏ Mỹ cho một đối tượng với số tiền 140.000 đồng.
Tiến hành kiểm tra tiệm tạp hóa của ông Lợi, tổ công tác đã phát hiện thu giữ thêm 20 túi cỏ Mỹ.
Ông Lợi khai nhận 22 túi cỏ Mỹ trên là do con trai ruột là Nguyễn Xuân Đít mua về.
Đưa cho ông để bán kiếm lời.
Sau đó tổ công tác đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Xuân Lít.
Phát hiện thu giữ thêm 115 túi ni lông chứa cỏ mỹ.
Lít khai nhận mua số cỏ mỹ trên để bán kiếm lời và sử dụng.
Sau vụ ngộ độc thực phẩm của bánh mì Phượng, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Khiến 313 người phải nhập viện điều trị.
Tri cục Vệ sinh An toàn thực phẩm tỉnh Quảng Nam vừa có thông báo kết luận.
Về hành vi vi phạm và các hình thức xử phạt. Tiệm bánh mì.
Xử phạt hơn 110 triệu đồng và đình chỉ hoạt động từ 3 đến 5 tháng.
Kết quả lấy các mẫu lưu của cơ sở là mẫu có liên quan gửi kiểm nghiệm.
Tại Viện Pasteur Nha Trang cho thấy có 7 mẫu dương tính với khuẩn Bacillus.
Các vi khuẩn này thì được phát hiện trong chả heo, thịt heo, xíu mại.
Rau răm xà lách, hành, dưa leo.
Đây cũng chính là nguyên nhân khiến 313 người bị ngộ độc thực phẩm vào ngày 11 tháng 9 vừa qua.
Đại diện thanh tra Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết cơ sở bánh mì Phượng 2 thành phố Hội An.
Đã vi phạm 5 quy định trong vệ sinh an toàn thực phẩm.
Những vi phạm này chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.